Ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Liên quan đến vụ án giết 5 người bằng súng ở Củ Chi, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng để cơ quan công an điều tra về các tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và tàng trữ trái phép.
Ngày 30 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, phát lệnh truy nã toàn quốc đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quá trình truy bắt xác định địa điểm lẩn trốn của Lê Quốc Tuấn tại căn nhà hoang ở khu vực ấp Tân Hòa, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Tối ngày 13 tháng 2, lực lượng đặc nhiệm của Bộ Công an và Công an thành phố đã triển khai các phương án vây bắt đối tượng.
Đến 22 giờ 15 phút, lực lượng công an xác định đối tượng Lê Quốc Tuấn liên tục di chuyển lên đạn súng AK, bắn 3 phát súng về phía lực lượng truy bắt với thái độ chống trả đến cùng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng truy bắt và người dân, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng tiêu diệt đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Còn tại Bình Dương, Công an thị xã Bến Cát vừa tạm giữ đối tượng Phạm Tuấn Hùng, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra hành vi.
Cố ý gây thương tích dẫn đến chết người. Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Minh Khai, chú phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Theo điều tra, ngày 8 tháng 2, sau khi dự sinh nhật một người bạn, ông Khai rủ cả nhóm đi hát tại quán karaoke thuộc khu phố 4, phường Mỹ Phước.
Tại đây, nhóm của ông Khai yêu cầu một tiếp viên nữ vào phục vụ. Sau khi hát xong, nhóm của ông Khai tính tiền về và trả cho tiếp viên tiền phục vụ là 200.000 đồng.
Tuy nhiên người này không đồng ý mà muốn ông Khai phải trả 300.000 đồng.
Sau đó hai bên xảy ra cãi vã to tiếng.
Lúc này nhóm của Phạm Tuấn Hùng cũng hát xong và xuống quầy để tính tiền thì nghe thấy lớn tiếng nên đã đến nói chuyện với ông Khai.
Hùng và ông Khai lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn, được mọi người can ngăn, hai bên bỏ về.
Trên đường về, Hùng dùng chân phải đá vào vùng ngực của ông Khai, khiến nạn nhân ngã xuống đường bất tỉnh và tử vong tại bệnh viện.
Với hành vi đánh bạc, 5 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 11 tháng 2 năm 2020, Phùng Đình Minh đã tập hợp các đối tượng là Phùng Văn Thắng, Phùng Quang Năm, Phùng Quang Đức đến nhà Phùng Văn Hải đánh bạc bằng hình thức đánh liềng.
Thì bị công an huyện Tam Dương bắt quả tang, thu giữ hơn 15 triệu đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi xuất hiện khắp mọi nơi, từ thành thị đến nông thôn.
Thế nhưng vụ việc mà công an.
Huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý thì lại rất đáng lưu ý bởi nhóm đối tượng gây ra vụ việc này lại là học sinh tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi ở trong trường học.
Công an huyện Krông Búk nhận được trình báo của một số học sinh trên địa bàn huyện về việc có vay tiền của học sinh trường Trung học phổ thông Phan Đăng Lưu ở huyện Krông Búk với lãi suất cao.
Khi không có tiền trả sẽ bị đe dọa không cho đi học nữa.

Các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Sơn La, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã đồng loạt ra quân, triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, tập trung tuần tra, kiểm soát tải trọng phương tiện vận tải giao thông đường bộ, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã bố trí nhiều chốt kiểm tra tải trọng trên địa bàn.
Tại trạm cân của đội cảnh sát giao thông số 1, chỉ trong vòng 2 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra tải trọng đối với hơn 100 lượt phương tiện, trong đó có 53 xe ô tô chở hàng.

Do vậy mà cái tình trạng xe quá khổ quá tải hoạt động trên tuyến thì nó vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp. Là cửa ngõ của Tây Bắc, việc xe quá khổ quá tải hoạt động trên địa bàn tỉnh Sơn La không chỉ làm hư hỏng kết cấu hạ tầng đường bộ mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Để giải quyết triệt để vấn đề này, Phòng Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với các lực lượng chức năng và công an các huyện, thành phố huy động lực lượng phương tiện kỹ thuật, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ.
Cương quyết xử lý đối với các xe quá khổ quá tải lưu thông trên địa bàn. Đối với các doanh nghiệp có xe tải đăng ký chạy vật liệu trên các tuyến đường sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông lập danh sách và kiểm tra xe trước khi chạy.
Trong năm 2020 để thực hiện tốt cái nhiệm vụ kiểm soát cái vấn đề quá khổ, quá tải trọng còn tồn tại trên địa bàn, thì đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục triển khai các cái biện pháp.